Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tình trạng thanh thiếu niên trộm cắp đang có chiều hướng gia tăng cả về số vụ và mức độ phạm tội ngày càng manh động tinh vi.
Đa số các đối tượng vi phạm pháp luật đều bỏ học sớm, thiếu sự quản lý của gia đình dẫn đến sa ngã phạm tội.
Và mới đây nhất, một hộ dân ở phường Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh vừa vây bắt sống một đối tượng trộm ẩn nấp ngay trong nhà của mình.
Điều đáng nói là tên trộm này còn rất nhỏ tuổi.
Ngay sau đây là những hình ảnh chân thực về vụ việc được camera an ninh ghi lại. Mời quý vị cùng theo dõi.
Phát hiện trộm ẩn nấp ngay dưới gầm giường, chị chủ nhà bình tĩnh tỏ vẻ lạc quan không biết gì rồi hô hoán hàng xóm vây bắt sống tại trận.
Được biết vụ việc xảy ra vào tối 22 tháng 7 tại gia đình chị Phạm Thị Hồng, ngụ tại xã Vĩnh Lộc B, Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh.
Theo đoạn clip, vào khoảng 20 h 50 phút.
Gia đình chị Hồng ra ngoài ăn tối, chỉ có con trai sinh năm 2002 ở nhà một mình.
Lúc này, tên trộm leo tường vào, mở cửa tầng trệt rồi đột nhập phòng ngủ.
Khi thấy bé trai đang ngồi chơi điện tử và biết gia đình chị Hồng sắp về nên tên trộm đã chui xuống gầm giường Phục chờ thời cơ trộm cắp.
Khoảng gần một tiếng sau, gia đình chị Hồng về nhà liền đưa con lên tầng trên xem TV rồi đi ngủ.
Đến khoảng 23 giờ 45 phút, chị Hồng thức giấc đi vệ sinh.
Thì hoảng hốt khi thấy tên trộm nằm dưới gầm giường.
Sợ đối tượng hành động nên chị Hồng không hô hoán mà âm thầm đi xuống dưới nhà mở cửa thoát ra ngoài, gõ cửa nhà dân xung quanh nhờ trợ giúp và báo với công an xã Vĩnh Lộc B.
Khi mọi người ùa vào, tên trộm vẫn còn nằm dưới gầm giường chưa ra được.
Đến khoảng 00 giờ 30 phút ngày 23 tháng 7, tên trộm đã bị người dân bắt giữ và áp giải về trụ sở làm việc.
Tại đây, đối tượng khai nhận là Lê Văn Dĩ quê Sóc Trăng.
Tuy nhiên, do chưa đủ tuổi thành niên và yếu tố cấu thành tội phạm nên tên trộm đã được một người tự xưng là chú họ sinh năm 1981, ngụ ở Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng bảo lãnh ra về.
Được biết gia đình chị Hồng vốn làm nghề kinh doanh vật liệu xây dựng lâu năm tại địa phương, trong nhà có nhiều tài sản giá trị.
Chị Hồng cho hay, may mắn phát hiện ra vụ việc kịp thời bởi sáng hôm trước gia đình vừa đi ngân hàng rút tiền về để trang trải trong công việc kinh doanh vật liệu xây dựng.
Vụ việc trên đã cho thấy tình trạng thanh thiếu niên trộm cắp đang có chiều hướng gia tăng.
Đây là hiện tượng rất đáng báo động, cần có những giải pháp quyết liệt để xử lý, ngăn chặn.
Trộm cắp là nỗi lo của người dân, chỉ cần một phút sơ hở là có thể bạn đã mất ngay một số tiền lớn.
Trong thời cơ chủ tiệm tóc đi công tác dài ngày, hai tên trộm táo tợn vác theo mã tấu phá cửa rồi khoáng sạch tài sản giá trị.
Theo đoạn clip được trích xuất từ camera an ninh, vụ việc xảy ra vào tối ngày 19 tháng 4 tại một cửa tiệm làm tóc ở tỉnh Bạc Liêu.
Xuất hiện trong clip là hai nam thanh niên đi xe máy từ ngoài đường chạy vào sân rồi quay ngược trở ra.
Vào khoảng 21 giờ 26 phút, một trong hai thanh niên đột nhập vào trong tiệm phá song sắt cửa sổ bên hông nhà.
Nam thanh niên đội nón bảo hiểm trắng đỏ, đeo khẩu trang để tránh bị phát hiện.
Đáng chú ý, tên này trên tay cầm theo hung khí, vừa đi vừa lục lọi tìm kiếm tài sản và tiền mặt.
Được biết trước đó tối 17 tháng 4, sau khi đi công việc về, chủ cửa hàng là anh Việt tá hỏa phát hiện tiệm làm tóc của gia đình bị xới tung nhiều chỗ, song sắt cửa sổ bị phá.
Anh Việt kiểm tra phát hiện một TV, một lượng vàng, 10 triệu đồng tiền mặt, một iPad, 4 đồng hồ thông minh và một số tài sản khác trị giá trên 100 triệu đồng bị mất sạch.
Ngay lập tức anh Việt kiểm tra camera an ninh thì phát hiện bị trộm đột nhập.
Theo anh Việt, rất may là chiếc mô tô Suzuki Sport để trong nhà trộm.
Không lấy được do đột nhập từ cửa sổ. Hiện vụ việc đang được công an thị xã Giá Rai điều tra làm rõ.
Vụ việc trên cũng là cảnh báo đến các cửa hàng cần đề cao cảnh giác, chốt khóa hoặc cất cẩn thận những tài sản giá trị khi đi xa để tránh bị kẻ gian trộm cắp.
Ngỡ tưởng khóa hai lớp cửa với bốn ổ khóa là đã an toàn.
Chủ tiệm may khóc ròng khi bị trộm khiêng mất 3 xe máy cùng nhiều tài sản quý.
Giá chỉ sau nửa tiếng rời đi.
Theo camera ghi lại, khoảng 3 giờ 40 phút ngày 16 tháng 1, có ba người phá khóa cửa đột nhập xưởng may.
Nhóm này đi lên lầu tìm tài sản rồi xuống bẻ khóa xe máy dẫn đi.
Hơn 10 phút sau, nhóm quay lại bẻ khóa hai xe máy và lấy một TV, một máy tính rời đi.
Diễn biến vụ trộm diễn ra trong khoảng 30 phút.
Được biết nạn nhân của vụ trộm là chị Phương, 35 tuổi, quê Quảng Ngãi.
Chị cho biết, trước đó vào lúc 3 giờ, chị đã khóa cửa xưởng may trên đường Hương Lộ 80.
Xã Phạm Văn Hai để về quê ăn Tết.
Khoảng mấy chục phút sau, người thân của chị Phương thấy cửa xưởng may mở toang nên vào kiểm tra.
Phát hiện đồ đạc bị xáo trộn.
Chị cho hay, tôi khóa hai lớp cửa với 4 ổ khóa, nhưng kẻ gian vẫn táo tợn đột nhập.
Tôi vừa rời khỏi nhà hơn 30 phút thì bị trộm, có thể nhóm này đã theo dõi từ trước.
Theo chị Phương, tài sản bị trộm gồm 3 xe máy, một TV và một máy tính.
Tổng giá trị hơn 60 triệu đồng.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, chị Phương đã trình báo cơ quan chức.
Nhận tin báo, công an xã Phạm Văn Hai xuống hiện trường thu thập dữ liệu camera.
Lấy lời khai người liên quan, truy xét kẻ gian.
Hy vọng lực lượng chức năng sẽ bắt được tên trộm và lấy lại tài sản cho chủ cửa hàng.
Đây cũng là bài học nhãn tiền để các cửa hàng tự nâng cao ý thức bảo vệ tài sản.
Ở một vụ việc hy hữu khác, đúng là tạo cơ hội cho trộm cắp là có thật.
Trộm bị ốm đi mua thuốc, gọi mãi.
Chủ tiệm không dậy, liền hành nghề cuỗm luôn ví tiền rồi tẩu thoát.
Lần sau nếu có ngủ thì nhớ cất đồ cá nhân cẩn thận hơn nhé.
Sự việc xảy ra vào khoảng 14 h 45 phút ngày 9 tháng 10 tại một hiệu thuốc ở Hà Nội và bị camera an ninh ghi lại.
Vào thời điểm này, cả gia đình gồm có ba người đang say trong giấc ngủ mà không hề hay biết chuyện gì đang xảy ra.
Theo đoạn clip, vào khoảng 13 h 28 phút, một nam thanh niên mặc áo cộc tay đến hiệu thuốc.
Và có vẻ như anh.
Này liên tục gọi chủ quán để mua thuốc nhưng không thành.
Hơn 20 phút sau, nam thanh niên này sử dụng khẩu trang bịt mặt quay lại hiệu thuốc.
Rồi ngang nhiên lẻn vào lấy đi chiếc ví của chủ quán.
Liên quan đến vụ việc, chủ hiệu thuốc cho biết, sáng ngày 9 tháng 10.
Sau khi chạy xe về để ví trên nóc tủ lạnh ở góc nhà phía bên trong.
Cơm trưa xong, khoảng 13 giờ nhà tôi ngủ trưa, đến khoảng 16 giờ chiều.
Định lấy tiền đi trả tiền làm biển quảng cáo thì không thấy ví.
Trích lại camera trong nhà thì phát hiện bị đột.
Nhập vào lúc 13 giờ 10 phút, có thanh niên đi qua cửa hàng.
Nhìn không thấy người rồi quay lại gọi vờ mua hàng.
Nhưng trên camera chỉ nghe được một câu gọi.
Sau đó chỉ vờ gọi rồi bắt đầu ngó nghiêng.
Tôi đoán là đi mua khẩu trang.
Khoảng 4 phút sau quay lại đeo khẩu trang, vơ gọi và ngó nghiêng tiếp.
Rồi lại đi ra.
Ít phút sau thì lại quay lại đẩy cửa sườn bỏ dép vào lấy mất cái ví.
Theo đó, bên trong ví có gần 2 triệu tiền mặt.
Một thẻ ATM, một đăng ký xe máy.
Một căn cước công dân, một giấy phép lái xe B2.
Một giấy phép lái xe máy.
Chủ tiệm cũng than thở.
Không có bằng tôi phải nghỉ làm mất một tuần nay rồi, nản thật.
Bây giờ làm lại mất thêm 2 tháng nữa.
Sau vài ngày xảy ra vụ việc.
Chủ tiệm thuốc đã đăng tải đoạn clip lên mạng xã hội.
Để cảnh báo người dân và nhận về rất nhiều lượt tương tác và bình luận.
Đa số mọi người đều lên án hành vi trộm cắp liều lĩnh của tên trộm này.
Vụ việc đã cho thấy các đối tượng trộm cắp ngày càng liều lĩnh hơn.
Chỉ cần sơ hở nhỏ thì ai cũng có thể trở thành nạn nhân của chúng.
Chính vì vậy, người dân cần nâng cao cảnh giác.
Khóa chốt cửa hàng cẩn thận khi không kinh doanh.
Để tránh rơi vào trường hợp đáng tiếc như thế này nhé.
Còn đây là tên trộm phải nói là hồn nhiên quá mức.
khi đi trộm nhà dân mà lại tỏ ra rất yêu thương

Theo đó, vào ngày 2 tháng 4, Công an phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân, tp hcm.
Đã tiếp nhận tin trình báo của người dân về vụ mất trộm tài sản xảy ra trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, ngày 30 tháng 3, gia đình chị Ngân 34 tuổi ngụ quận Bình Tân ngủ trưa.
Để ba chiếc điện thoại trên tủ, trong đó một chiếc đang cắm sạc.
Lúc thức dậy, gia đình không còn thấy ba chiếc điện thoại.
Lập tức chị Ngân đã check camera an ninh thì tá hỏa phát hiện.
Vào lúc 14 giờ cùng ngày, có nam thanh niên đi vào trong hẻm 541, tỉnh lộ 10, phường Bình Trị Đông Bê.
Người này đến đứng trước cửa nhà chị Ngân quan sát, thò tay vào, mở chốt cửa.
Lúc này do gây ra tiếng động, sợ bị phát hiện nên kẻ gian nhanh chóng rời đi.
Ít phút sau người này quay lại, đẩy cửa cổng đi vào nhà.
Lúc trở ra, trên tay nam thanh niên cầm nhiều điện thoại, giấu vào người rồi rời đi.
Chị Ngân nói.
Nhà có ba người, tôi và ba mẹ nằm ngủ trên nền gạch tại lối ra vào.
Điện thoại để trên tủ gần chỗ nằm.
Không ngờ kẻ gian liều lĩnh vào tận bên trong lấy trộm.
Chị Ngân cho biết thêm, sau khi lấy trộm điện thoại.
Kẻ gian đã đăng nhập vào tài khoản ngân hàng của chị trên ứng dụng điện thoại nhưng không thành công.
Do đăng nhập sai mật khẩu nhiều lần, tài khoản ngân hàng của chị Ngân bị khóa.
Gia đình nạn nhân đã trình báo công an và cho biết.
Ba chiếc điện thoại bị kẻ gian lấy mất trị giá hơn 30 triệu đồng.
Công an đã lập hồ sơ, xuống hiện trường trích xuất camera an ninh.
Phục vụ công tác truy xét nghi phạm theo trình báo của người dân.
Tình trạng trộm cắp ở các tỉnh thành trên cả nước vẫn đang ở mức báo động.
Chính vì vậy, trong thời gian tới, các hộ dân cần cảnh giác và nếu có điều kiện.
Các hộ gia đình hãy trang bị thêm hệ thống camera báo trộm để tránh mất tài sản giá trị. Quý vị.